Đến nơi râm mát, nới lỏng quần áo, bỏ bớt quần áo không cần thiết để giảm cái sự tích tụ nhiệt. Thường xuyên kiểm tra.
Nhiệt độ cơ thể của cái người bị say nắng say nóng đó, nếu mà nhiệt độ quá cao thì việc chúng ta cần.
Phải làm mát bằng nhiều biện pháp. Nếu tình trạng mà hôn mê ly bì hoặc là có tình trạng đã bắt đầu.
Rối loạn đến hô hấp với tuần hoàn gây ngừng tim ngừng thở thì chúng ta phải tiến hành lập tức tiến hành.
Cấp cứu ngừng tuần hoàn ngay lập tức và sau thời gian đó kiểu gì bạn cũng phải đưa người bị.
Nạn đến cơ sở y tế gần nhất. Vâng, với những chia sẻ cụ thể của bác sĩ trong chương trình ngày hôm.
Nay thì tôi tin chắc rằng là các bậc phụ huynh thì sẽ có thêm nhiều kiến thức để có thể bảo vệ con em.
Mình trong những cái ngày hè nắng nóng như thế này. Một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ của bác.
Khi chịu tác động của gánh nặng nhiệt, cơ thể người có các phản ứng đáp ứng và huy động các cơ.
Chế điều nhiệt, nếu quá tải nhiệt gia tăng quá mức sẽ gây ra tổn thương đối với cơ thể. Tổn thương do.
Nắng nóng sẽ làm rối loạn cân bằng nước, điện giải toàn thân, rối loạn điều hòa thân nhiệt và rối loạn.
Bệnh lý khác. Nhiệt độ môi trường là yếu tố quan trọng gây ra các vấn đề sức khỏe, nhưng cũng không.
Hoàn toàn là yếu tố quyết định duy nhất. Say nắng, say nóng còn do ảnh hưởng đồng thời của môi trường.
Kín khí gây khó thở, cơ thể thiếu nước, mặc quần áo quá chật. Nếu trẻ bị say nắng, say nóng, bố mẹ cần.
Bình tĩnh để có cách xử trí kịp thời bằng thực hiện nhanh các biện pháp sau: gọi bác sĩ hoặc xe cấp cứu.
Ngay lập tức, làm mát cho bé càng nhanh càng tốt bằng cách bế trẻ đến chỗ mát thoáng khí, lau mát cho bé.
Bằng nước mát và quạt cho bé uống nước lạnh. Lưu ý, trong các trường hợp say nắng, say nóng, uống.
Hạ sốt như ibuprofen hoặc paracetamol cũng không làm trẻ hạ sốt. Cha mẹ hãy chú ý những thông tin.
Trên để chăm sóc sức khỏe tốt nhất cho con. Và đến đây thì thời lượng dành cho chương trình ngày hôm.
Nay cũng đã hết. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này.
Ngày mai.